Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội vừa khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VM.
Đồng thời khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Thanh Giang, sinh năm 1949, nguyên Tổng Giám đốc VIAM.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam và khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Hồ Mạnh Tuấn, sinh năm 1963, Phó Tổng Giám đốc VIAM.
Quá trình điều tra trong các năm từ 2005 và 2011, Giang khi đó là tổng giám đốc của Viam đã chỉ đạo Tuấn.
Lúc đó là trưởng phòng kỹ thuật, Chủ tịch Hội đồng Quản trị VM Korea giai đoạn 2003-2009, lập các báo cáo tờ trình.
Mua 305 bộ khuôn dập cabin xe ô tô SV 110 không đúng các quy định của pháp luật về việc đầu tư mua tài sản cố định của doanh nghiệp nhà nước.
toàn bộ số tài sản trên sau khi
Tài sản trên sau khi được mua về thì không có giá trị sử dụng, gây lãng phí của nhà nước gần 27.000 tỷ đồng.
Do bị can Giang đang điều trị bệnh nên cơ quan công an áp dụng biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Công an huyện Đắk Rông, công an tỉnh Quảng Trị cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với Hồ Văn Hoàn, chú tại huyện Đắk Rông về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 26 tháng 9, lực lượng chức năng.
Tuần tra kiểm soát tại km 40 500 quốc lộ 9 thuộc địa phận thị trấn Krông Clang, huyện Đắc Rông.
Thì phát hiện Hoàn điều khiển xe mô tô chạy với tốc độ cao nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Khi tổ công tác yêu cầu dừng phương tiện đối với đối tượng đã tông thẳng vào người đại úy Hồ Văn Huỳnh.
Sau khi vụ việc xảy ra, tổ công tác đã kịp thời giữ người và phương tiện vi phạm.
Đồng thời đưa đồng chí Huỳnh đi cấp cứu.
Với hành vi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Ba bị can Phùng Thanh Tuấn trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội, Phùng Thế Tài và Đinh Thị Huyền.
Cùng chú tại phường Tân Thành, thành phố Ninh Bình.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình ra quyết định khởi tố để điều tra.
Do quen biết nhau từ trước, Tuấn đã gặp và đặt vấn đề với vợ chồng Tài Huyền.
Thu mua các tài khoản ngân hàng mở tại ngân hàng thương mại cổ phần.
Việt Nam Thịnh Vượng VP Bank để thanh toán tiền chạy quảng cáo trên Facebook.
Tuấn đưa cho Tài 17 sim điện thoại và chuyển cho Huyền 10 triệu đồng.
Để trả cho những người mở tài khoản ngân hàng.
Đã có 27 người đến ngân hàng VPBank chi nhánh tỉnh Ninh Bình.
Mở 67 tài khoản để bán cho Tài và Huyền với số tiền 500.000 đồng một tài khoản.
Lực lượng công an đã thu giữ 4 điện thoại, 67 thẻ ngân hàng VPBank và 26 chiếc sim điện thoại.
Bộ đội biên phòng thành phố Hải Phòng cho biết vừa phát hiện và bắt giữ tàu chở khoảng 1.000 tấn than không có giấy tờ.
Tại khu vực vùng biển giáp danh Hải Phòng, Quảng Ninh.
Bộ đội biên phòng thành phố Hải Phòng đã phát hiện tàu mang tên Ngọc Linh.
Biển kiểm soát BN 2385 do ông Phạm Văn Yên trú tại huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng là thuyền trưởng.
Thời điểm kiểm tra, tàu đang vận chuyển khoảng 1.000 tấn than.
Và ông Phạm Văn Yên không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của hàng hóa trên phương tiện.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật để điều tra làm rõ.